Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, do tác động của khối khí mát còn vương lại nên lúc này nhiều nơi ở Bắc Bộ vẫn còn duy trì tình trạng mây nhiều.
Thời tiết mát mẻ với mức nhiệt toàn vùng phổ biến từ 23 đến 26 độ.
Thậm chí một số nơi ở vùng núi phía Bắc, nhiệt độ còn thấp dưới 22 độ, trời xe xe lạnh.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay, khối khí mát sẽ suy yếu nhanh và dịch chuyển về phía đông.
Tạo đà cho vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Vì thế mây sẽ giảm và nền nhiệt trên các khu vực sẽ tăng nhanh.
Trong ngày hôm nay, nắng nóng sẽ vẫn xảy ra ở khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và cả Hòa Bình.
Với mức nhiệt trưa chiều phổ biến từ 35 cho đến 37 độ.
Trong khi đó các khu vực khác nhiệt độ ở ngưỡng từ 33 đến 35 độ.
Vùng áp thấp phía Tây phát triển trở lại cũng khiến cho hôm nay nắng nóng lại xuất hiện.
Ở khu vực Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh.
Như vậy là trong ngày hôm nay, cả một dọc từ Thanh Hóa trở vào đến tận khu vực Phú Yên.
Sẽ lại xảy ra nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao 35 ba mươi bảy độ.
Riêng ở khu vực vùng núi phía Tây của các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi.
Có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao trên 38 độ.
Cả Trung Bộ chỉ còn ba tỉnh là Khánh Hòa, Ninh Thuận cũng như Bình Thuận là nằm ngoài vùng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất cho ngày hôm nay hầu hết giao động từ 33 đến 35 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên hôm nay tiếp tục có nắng mạnh từ sớm và kéo dài cả ngày.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong chiều nay ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Ở Nam Bộ nhiệt độ nhỉnh hơn ở mức 35 ba mươi tám độ.
Về chiều tối ở khu vực Nam Tây Nguyên và khu vực miền Đông Nam Bộ có thể có mưa rông.
Ở một vài nơi. Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, dự báo trong ngày hôm nay ở khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Sẽ duy trì gió nam đến đông nam, cường độ ở mức cấp 4, cấp 5.
Trong khi đó, ở khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa chỉ có gió nhẹ.
Khắp nơi chỉ có mưa rào và rông ở một vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.